Ngày 10 tháng 3, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đã chính thức ấn định tổ chức bầu cử Tổng thống và Quốc hội nước này vào ngày 14 tháng 5 tới, sớm hơn một tháng so với kế hoạch trước đó.
Đây được coi là cuộc bầu cử quan trọng nhất tại nước này trong nhiều thập kỷ qua.
Trong bài phát biểu được phát trên truyền hình sau lễ ký quyết định, Tổng thống Erdogan tuyên bố cử tri Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đi bỏ phiếu bầu Tổng thống và Quốc hội vào ngày 14 tháng 5.
Đây được coi là cuộc bầu cử quan trọng nhất tại nước này trong nhiều thập kỷ qua.
Sự kiện chính trị này không chỉ quyết định người lãnh đạo đất nước mà còn quyết định đường hướng quản lý nhà nước, phát triển kinh tế và vai trò của Ankara trong tiến trình tháo gỡ xung đột tại Ukraine và tại Trung Đông.
Các kết quả thăm dò dư luận cho thấy sự ủng hộ đối với hai ứng cử viên này đang ở thế khá ngang ngửa với phe đối lập dẫn trước. 116. Maddesinin verdiği yetkiyle. Không.